Sau hơn một năm, tỉnh Thái Nguyên công bố tình trạng khẩn cấp về nguy cơ mất an toàn của đập chính Hồ Núi Cốc.
Việc sửa chữa và khắc phục tình trạng nước thấm qua thân đập đến nay đã cơ bản hoàn thành.
Các đơn vị thi công đang nỗ lực thực hiện những hạng mục cuối cùng để bảo đảm đập chính hồ Núi Cốc sẽ vận hành bình thường và an toàn trong mùa mưa bão năm nay.
Hồ Núi Cốc là hồ nước ngọt nhân tạo ở Thái Nguyên được đưa vào khai thác năm 1978.
Đây là công trình nằm trong danh mục 6 hồ chứa, là công trình thủy lợi quan trọng cấp quốc gia.
Năm 2017 xảy ra tình trạng nước thấm qua thân đập chính của hồ, gây nguy cơ mất an toàn cao.
Trước tình hình đó, tỉnh Thái Nguyên đã đầu tư gần 40 tỷ đồng để khắc phục và sửa chữa thân đập.
Đến nay, đơn vị thi công đang nỗ lực hoàn thiện những hạng mục sửa chữa cuối cùng.
Hiện tại thì tiến độ thi công của gói 2, gói 3, thứ nhất là gói 3 là gói xử lý đông đá tiêu nước.
Đập chính thì đã vượt so với kế hoạch tiến độ ban đầu.
Còn lại đang là xử lý gói 2 là gói xử lý máy hạ lưu.
Thì trong quá trình thực hiện thì hợp đồng thì vì lý do là trời mưa cho nên là nó cũng ảnh hưởng đến vấn đề tiến độ.
Rồi cũng công ty và chỗ bên chủ đầu tư và ban quản lý dự án cũng đưa ra cái phụ lục gia hạn tiến độ.
Để nó phù hợp với điều kiện thực tế và điều kiện thi công.
Hiện tại bây giờ là công ty nhà thầu đã thực hiện được khoảng 65%, 65% khối lượng hoàn thành của cái mái hạ lưu.
Theo báo cáo của đơn vị chủ đầu tư, các hạng mục chính là khoan phụt tạo màng chống thấm.
Để xử lý tình trạng nước thấm qua thân đập, sửa chữa đống đá tiêu nước.
Và lắp đặt các thiết bị quan trắc đã hoàn thành đạt kết quả tốt.
Riêng hạng mục sửa chữa thoát nước và trồng cỏ má đập hạ lưu dự kiến hoàn thành vào giữa tháng 8 tới đây.
Quá trình thi công, quá trình kiểm tra đánh giá của đơn vị tư vấn giám sát.
Cũng như là đơn vị thi công, chủ đầu tư thì chúng tôi thấy các cái hạng mục được thi công đúng theo cái bản vẽ thiết kế.
Và đạt được cái yêu cầu cho phép.
Dự kiến thì sẽ hoàn thành trong tháng 8 năm 2018.
Như vậy thì cái công việc mà chính cho cái việc xử lý thấm khẩn cấp qua đập chính hồ Núi Cốc thì đã được hoàn thành.
và chúng tôi có thể khẳng định là hạng mục sửa chữa thấm khẩn cấp qua đập chính hồ lưu cốc đã được hoàn thành

Theo đúng quy trình mà đã được phê duyệt và đảm bảo được cái an toàn trong những năm tới cũng như những năm tiếp theo.
Hồ Núi Cốc có nhiệm vụ đảm bảo nước cho sản xuất nông nghiệp của hơn 30.000 hectare hoa màu mỗi năm.
Cung cấp nguồn nước sinh hoạt cho nhiều khu vực lân cận.
Ngoài ra, nguồn nước của hồ được tận dụng để phát điện và mặt nước hồ cho phép kết hợp nuôi trồng thủy sản.
Hồ cũng góp phần điều hòa khí hậu, tạo môi trường và cảnh quan thuận lợi cho phát triển khu du lịch.